Trong ngày 3 tháng 8, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hà Tĩnh đã có buổi tiếp xúc cử tri tại huyện Kỳ Anh.
Báo cáo kết quả kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 14.
Sau khi nghe báo cáo về kết quả kỳ họp lần thứ nhất Quốc hội khóa 14.
Cử tri tỉnh Hà Tĩnh và huyện Kỳ Anh đã trình bày các kiến nghị lên Phó Thủ tướng.
Cũng như đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh. Trong đó, đặc biệt quan tâm đến sự cố môi trường biển.
Và các giải pháp ổn định an sinh xã hội cho người dân trong vùng ảnh hưởng.
Cũng như việc giám sát chặt chẽ, chế tài xử phạt nghiêm minh đối với các cam kết.
Về đảm bảo môi trường lâu dài của Formosa.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hà Tĩnh, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ khẳng định.
Các ý kiến của bà con cử tri tỉnh Hà Tĩnh rất xác đáng, thể hiện trách nhiệm, tâm huyết của người dân.
Đối với sự ổn định và phát triển.
Đoàn sẽ tiếp thu tổng hợp báo cáo Quốc hội và có sự phối hợp với cơ quan hữu quan.
Để giải quyết kịp thời, thấu đáo.
Theo Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ, sau sự cố môi trường biển, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Đang khẩn trương đánh giá, kiểm tra lần cuối để sớm công bố vùng biển an toàn cho bà con ngư dân.
Bên cạnh đó, Chính phủ sẽ sớm ban hành gói giải pháp căn cơ, đồng bộ, có hệ thống và lâu dài.
Để hỗ trợ cho người dân trong vùng ảnh hưởng, trong đó tập trung các chính sách để khôi phục.
Tái tạo nguồn lợi thủy sản và hệ sinh thái biển để đảm bảo ngư trường lâu dài cho ngư dân.
Hỗ trợ lãi suất để người dân vay vốn khôi phục sản xuất, hỗ trợ đào tạo nghề, giải quyết việc làm.
Bảo hiểm y tế, xuất khẩu lao động nhằm giúp bà con sớm vượt qua khó khăn.